Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban Nhân dân quận Bắc Từ Liêm đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm nhanh cho những người có liên quan đến mua bán tại các chợ hoa Quảng Bá, chợ hoa Minh Khai, chợ hoa Mê Linh trên địa bàn quận, liên quan đến lịch trình ca nhiễm số 243 từ ngày 14 tháng 4.
Trạm test nhanh cho các công dân đặt tại Trung tâm Văn hóa Thể dục Thể thao, phường Phúc Diễn. 30 cán bộ y tế cùng với tình nguyện viên trường Đại học Y tế Công cộng đã triển khai hai bàn lấy mẫu xét nghiệm và trả kết quả sau từ 10 đến 15 phút.
Tại đây, cán bộ y tế lấy các thông tin liên quan đến lịch trình đi lại trong những ngày vừa qua rồi tiến hành kiểm tra xét nghiệm. Quy trình thực hiện diễn ra nhanh chóng, thuận lợi cho người dân.
Trong 2 ngày qua, quận Bắc Từ Liêm đã tiến hành xét nghiệm nhanh cho gần 500 công dân của 13 phường trong quận.